Tình trạng phá rừng Amazon đã lên đến mức cao kỷ lục, cao gấp đôi so với cùng kỳ năm 2000.
Theo số liệu do Viện Nghiên cứu Không gian Quốc gia của Brazil vừa công bố.
Thì trong tháng 1 năm 2020, tình trạng chặt phá rừng tại rừng rậm nhiệt đới Amazon ở Brazil.
Đã cao gấp đôi so với cùng kỳ năm 2019. 280 km vuông rừng đã bị phát quang, tăng 108.
Các số liệu cũng cho thấy tình trạng chặt phá rừng ở Amazon ở miền Bắc Brazil đã tăng 85.
Trong năm 2019 với hơn 9.100 km vuông rừng, con số lớn nhất trong ít nhất 5 năm qua.
Việc diện tích rừng bị mất đi nặng nề này diễn ra trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ tổng thống.
Của ông Jair Bolsonaro, một người theo chủ nghĩa hoài nghi về biến đổi khí hậu.
Và đã nới lỏng nhiều hạn chế đối với việc khai thác tài nguyên ở Amazon.
Mới đây, ngày 5 tháng 2, ông Bolsonaro tiếp tục công bố kế hoạch thu hẹp diện tích rừng Amazon.
Để mở đường cho việc xây dựng hầm mỏ, trang trại và các dự án thủy điện.